Phát biểu kết luận tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã giao Bộ trưởng Công Thương trực tiếp tháo gỡ khó khăn trong từng ngành sản xuất công nghiệp, có biện pháp thị trường giúp doanh nghiệp tiêu thụ sản phẩm, phát triển thị trường. Đồng thời, tập trung xử lý dứt điểm 12 dự án lớn thua lỗ trong năm 2017.
Phát biểu ý kiến kết luận tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá, 2 tháng qua, tình hình kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định, các chỉ số đều tích cực, nhấn mạnh tình hình quốc tế và trong nước diễn biến phức tạp, khó lường. Thủ tướng đề nghị các bộ, ngành, địa phương cần phản ứng nhanh chính sách hơn, kịp thời, cải cách mạnh mẽ hơn ở mọi cấp, mọi ngành.
Thủ tướng cũng đánh giá cao quận 1, quận Hoàn Kiếm ra quân kiên quyết lập lại trật tự, lấy lại vỉa hè, kiên quyết xử lý nghiêm các dự án xây dựng trái phép.
Bộ Công Thương theo dõi sát tình hình trong sản xuất công nghiệp, nhất là chế biến, chế tạo, khai khoáng, thúc đẩy thị trường bán lẻ, tập trung xử lý dứt điểm 12 dự án thua lỗ trong năm 2000.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng phải tập trung xử lý giải quyết, làm rõ trách nhiệm của 12 dự án lớn thất thoát kém hiệu quả.
Nhưng mà tinh thần là năm 2017 cần xử lý xong về cơ bản để tạo thế và lực cho phát triển các năm sau.
Anh Huệ tiếp tục chỉ đạo quyết liệt hơn.
Nhân đây tôi cũng nhắc các bộ ngành địa phương tiếp tục tăng cường kiểm tra giám sát toàn bộ tập đoàn tổng công ty nhà nước.
Các bộ trưởng phải thúc đẩy mạnh mẽ hơn quá trình cổ phần hóa ở nước ta.
Chứ không phải để tình trạng là như vừa rồi không chị.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần có chỉ đạo chủ trì, phối hợp với bộ ngành để ngành nông nghiệp đóng góp quan trọng cho nền kinh tế Việt Nam, thúc đẩy phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với các bộ ngành chức năng hoàn thiện quy định huy động nguồn lực xã hội hóa để đầu tư dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam, giảm chi phí đầu tư xây dựng đường.
Bộ Khoa học và Công nghệ có giải pháp đối với cuộc cách mạng công nghệ lần thứ tư, báo cáo chính phủ tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3. Hoàn thành khu công nghệ cao Hòa Lạc, không để kéo dài.
Về cải cách hành chính, phòng chống tham nhũng, lãng phí là nhiệm vụ thường xuyên.
Các bộ ngành báo cáo đề án xã hội hóa các dịch vụ công, trước hết trong lĩnh vực y tế, giáo dục, thể thao. Phân định rõ trách nhiệm nhà nước, bảo đảm một số lĩnh vực thiết yếu.